Tối 13 tháng 10 theo giờ địa phương, Đại hội đồng lần thứ 141 Liên minh Nghị viện Thế giới.
Ipu 141 với chủ đề Tăng cường luật pháp quốc tế, vai trò và cơ chế tổ chức của nghị viện.
Sự đóng góp của hợp tác khu vực đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Belgrade, Cộng hòa Serbia.
Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dẫn đầu đã tham dự lễ khai mạc.
Trong bài phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Serbia nêu bật tầm quan trọng của Đại hội đồng lần này.
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm thành lập IPU, tiếp tục sứ mệnh làm cầu nối đối thoại giữa các nghị viện.
Và với các chính phủ, phối hợp giải quyết các thách thức toàn cầu.
Chủ tịch IPU nhấn mạnh IPU ngày càng phát triển vững mạnh, có uy tín trên toàn cầu.
Thúc đẩy đối thoại, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nghị viện thành viên.
Bên cạnh đó, khuyến nghị gia tăng tỷ lệ nữ nghị sĩ và đại biểu trẻ.
Bảo đảm bình đẳng giới với tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau.
Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam tham dự Đại hội đồng IPU 141 tiếp tục góp phần nâng cao vị thế quốc tế của Việt Nam.
Thông qua việc thể hiện vai trò chủ động, tích cực trong giải quyết các thách thức khu vực, toàn cầu.
Tranh thủ sự ủng hộ và quan tâm của các nước đến vấn đề an ninh ở khu vực.
Có liên quan đến các lợi ích thiết thực của Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng sẽ có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên họp toàn thể Đại hội đồng ngày 14 tháng 10.